Thành phố Hồ Chí Minh đã bước vào mùa mưa, để bảo đảm an toàn giao thông cho người dân.
Sở Giao thông Vận tải thành phố đã chỉ đạo các đơn vị liên quan tăng cường trách nhiệm trong quản lý vận hành hạ tầng giao thông.
Không để xảy ra sự cố tai nạn đáng tiếc.
Các đơn vị hạn chế tối đa tình trạng xảy ra hố sụt trên đường.
Mà nguyên nhân do hệ thống hạ tầng kỹ thuật hiện hữu bị hư hỏng như hở mối nối ống cấp nước hoặc thoát nước.
Các khu quản lý giao thông đô thị, Trung tâm quản lý đường hầm sông Sài Gòn, Thanh tra Sở yêu cầu các đơn vị trúng thầu.
Thường xuyên bảo dưỡng hệ thống tín hiệu giao thông, camera giám sát nhằm ngăn ngừa tuyệt đối sự cố dò điện gây tai nạn cho người dân.
Có các giải pháp xử lý thoát nước tạm thời, không để tình trạng ngập úng tại các khu vực có công trình gây ảnh hưởng đến an toàn giao thông.
Người dân có thể liên hệ đường dây nóng 1022 để phản ánh các sự cố, vấn đề về giao thông để cơ quan chức năng xử lý.